Doanh nghiệp vừa và nhỏ gặp vướng mắc về mặt bằng, nguồn nhân lực, thậm chí là vốn liếng đều ở địa phương là chính.
Và chính phủ sẽ có cơ chế thuận lợi hơn nữa để đội ngũ doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển tốt hơn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ điều này tại buổi gặp mặt Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam diễn ra vào chiều nay.
Vui mừng thấy các doanh nghiệp có khát vọng phát triển mạnh mẽ, tình cảm nồng nàn với quê hương, đất nước.
Thủ tướng mong các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm, song hành, hỗ trợ, tháo gỡ kịp thời mọi khó khăn.
Để doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan từ trung ương đến địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa trên địa bàn.
Tháo gỡ khó khăn về mặt bằng, vốn.
Chính phủ sẽ nghiên cứu có những cơ chế, chính sách thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp nói chung.
Và doanh nghiệp nhỏ và vừa nói riêng phát triển mạnh mẽ.
FDI, các thành phần kinh tế khác bình đẳng trước pháp luật và nhà nước tạo mọi điều kiện sự phát triển.
Kịp thời tạo cơ chế chính sách, nhất là quyền tài sản, quyền con người, quyền công dân.
Luôn luôn được nhà nước bảo vệ để các vị yên tâm làm ăn lâu dài ở đất nước chúng ta.
Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp nhỏ và vừa có sự tính toán để phát triển bền vững, năng động, hiệu quả.
Mong các doanh nghiệp tính toán cẩn thận, có chiến lược, bài bản, nâng cao chất lượng quản trị.
Trong phát triển, cố gắng phát triển về số lượng để bảo đảm mục tiêu năm 2020.
Cả nước có hơn 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Thủ tướng hy vọng doanh nghiệp phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Do đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với các bộ ngành hướng dẫn phát triển doanh nghiệp mạnh mẽ.